Thưa quý vị, sáng nay Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã chủ trì hội nghị trực tuyến với cộng đồng doanh nghiệp và các địa phương.
Về những giải pháp tiếp tục hỗ trợ doanh nghiệp trong bối cảnh dịch COVID-19.
Dự hội nghị tại trụ sở chính phủ còn có các phó thủ tướng chính phủ, lãnh đạo các ban bộ ngành, cơ quan trung ương.
Lãnh đạo các tổ chức, các thành phần kinh tế, doanh nghiệp và hiệp hội doanh nghiệp.
Dự hội nghị tại đầu cầu 63 tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương có bí thư tỉnh ủy, thành ủy.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố, lãnh đạo các sở ban ngành, tổ chức và 1.200 đại biểu.
Đại diện doanh nghiệp và hiệp hội doanh nghiệp tại các địa phương.
Mở đầu hội nghị, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính ghi nhận.
Bày tỏ cảm ơn cộng đồng doanh nghiệp đã sát cánh cùng Đảng, Nhà nước và nhân dân trong phòng chống dịch.
Và nỗ lực duy trì phát triển kinh tế xã hội.
Thủ tướng Phạm Minh Chính cho biết, từ khi dịch bùng phát gây ảnh hưởng.
Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đã có nhiều cuộc gặp đại diện các doanh nghiệp cả trong nước.
Và doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài để nắm bắt tình hình, kiến nghị của doanh nghiệp.
Và đưa ra giải pháp hỗ trợ, tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp.
Trên tinh thần càng khó khăn, càng phức tạp, càng nhạy cảm thì càng phải đoàn kết.
Càng dân chủ, lắng nghe ý kiến của nhau để vượt qua khó khăn thách thức.
Thủ tướng Chính phủ tổ chức hội nghị này nhằm tiếp tục lắng nghe những kiến nghị của cộng đồng doanh nghiệp.
Tìm kiếm giải pháp thúc đẩy sản xuất kinh doanh, hỗ trợ các doanh nghiệp cùng cả nước thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả dịch COVID-19, từng bước khôi phục sản xuất, kinh doanh, phát triển kinh tế xã hội.
Được biết, đợt dịch lần thứ tư bùng phát và lây lan khiến nhiều địa phương phải thực hiện giãn cách xã hội, nhiều doanh nghiệp phải phong tỏa, làm cho hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp bị ảnh hưởng nặng nề.
8 tháng đầu năm nay, cả nước có 81.600 doanh nghiệp đăng ký thành lập mới, nhưng có tới 85.500 doanh nghiệp rời khỏi thị trường.
Như vậy, trung bình mỗi tháng có gần 10.700 doanh nghiệp rời khỏi thị trường.
Các chỉ tiêu về số doanh nghiệp thành lập mới, số vốn đăng ký, số lao động trong tháng 8 đều giảm mạnh so với cùng kỳ năm trước.
Đặc biệt, nhiều doanh nghiệp đứng trước nguy cơ phá sản, chuỗi cung ứng trong nước và quốc tế bị đứt gãy.
Người lao động mất việc làm, nông dân, ngư dân không tiêu thụ được sản phẩm.
Nhiều lao động ở các tỉnh không có việc làm, không có lương thực và tiền dự trữ.